Từ tháng 7 đến tháng 9 hàng năm là mùa sinh sản cao điểm của các cá thể rùa biển tại Côn Đảo.
Giống rùa biển nơi đây là loài động vật quý hiếm và đang có nguy cơ tuyệt chủng cao.
Mọi tác động tiêu cực đến môi trường sống và sinh sản của rùa biển trong giai đoạn hiện tại.
Đều có ảnh hưởng rất lớn đến công tác quản lý và bảo tồn của sinh vật này.
Theo nghiên cứu của các nhà khoa học, trước đây rùa biển sinh sống ở hầu hết các vùng biển nước ta với mật độ cao.
Tuy nhiên hiện nay cả 5 loài rùa biển của Việt Nam bao gồm vích, đồi mồi, quản đồng, rùa da, đồi mồi dứa.
Đều suy giảm đáng kể về số lượng bởi các tác động của con người và biến đổi khí hậu.
Và hiện Côn Đảo là nơi duy nhất ở Việt Nam rùa biển vẫn đến để làm tổ đẻ trứng.
Với hai cá thể rùa biển là vích và đồi mồi, trong đó chủ yếu là cá thể vích.
Thời điểm này cũng là đang trong cái chuẩn bị cho cái mùa về các cái mùa rùa biển lên các cái bãi đẻ trứng.
Do đó thì.
Cái công tác quản lý bảo vệ, bảo tồn rùa biển chúng tôi cũng tăng cường.
Việc quản lý, theo dõi, giám sát, kiểm tra ở trên các cái bãi đẻ rùa biển.
Để là quản lý chặt chẽ cái loài sinh vật nguy cấp quý hiếm này.
Để chống những cái hành vi mua bán, săn bắt, xâm hại tới cái loài động vật nguy cấp quý hiếm.
Được ưu tiên bảo vệ.
Thông thường mùa sinh sản của rùa biển thường diễn ra vào khoảng.
Từ tháng 4 đến tháng 10, nhưng cao điểm nhất là từ tháng 7 đến tháng 9 hàng năm.
Mọi tác động tiêu cực đến môi trường sống và sinh sản của rùa biển trong giai đoạn này.
Đều ảnh hưởng rất lớn đến công tác quản lý và bảo tồn các cá thể rùa biển quý hiếm.
Do đó, vườn quốc gia Côn Đảo, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu cũng như huyện Côn Đảo.
Phải tăng cường hơn nữa công tác kiểm tra, giám sát, duy trì môi trường sống.
Và sinh sản cho các loài rùa biển hiện hữu.